Trong gần 3 năm trở lại đây, cây nghệ đỏ phát triển tốt phù hợp với thổ nhưỡng, khí hậu vùng cao.
Chất lượng tinh bột nghệ cũng được đánh giá cao và trở thành cây trồng có tiềm năng lớn.
Trong việc phát triển kinh tế của hai xã là Hào Lý, Cao Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Tuy nhiên, trong vụ thu hoạch này, việc thu mua sản phẩm các doanh nghiệp bị đình trệ khiến người dân gặp khó khăn.
Hai xã Hào Lý và Cao Sơn trồng nghệ đỏ với diện tích khoảng 50 hectare.
Hợp tác xã Dịch vụ Nông lâm nghiệp và Môi trường xã Hảo Lý là đơn vị đứng ra cam kết với bà con.
Về cung cấp giống, phân bón và bao tiêu sản phẩm với giá thu mua khoảng 7 đồng một kg.
Tuy nhiên đến thời điểm này đang vào vụ thu hoạch nhưng hợp tác xã lại thu mua nhỏ lẻ.
Với giá thấp từ 3 đến 4 đồng một kg với lý do chưa tìm được đầu ra cho sản phẩm.
Từ đó nhiều hộ dân chỉ còn biết thu hoạch, đắp đống để giải quyết quỹ đất.
Còn cây nghệ không được chế biến, bảo quản đã bị thối rữa, mọc mầm và chưa có hướng giải quyết.
Của nhân dân. Nhìn chung là như các bác nhìn thấy đấy, đắp đống là ủ đấy sắp ra mầm rồi mà chưa bán được. Hiện nay đối với cấp ủy và chính quyền của xã cũng có cái giải pháp là hiện nay cũng đang trong cái vụ mới thì cũng đang huy động bà con là cho thu đào thu, nhưng mà trong cái đó là cái giá thu nó quá rẻ.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng là các cái tư thương thì cũng vào xã thu mua giúp bà con.
Để đảm bảo cho cái kinh tế của các hộ dân.
Trước việc cây nghệ đỏ xuống giá như hiện nay cũng là bài học để chính quyền và người dân.
Cần rút kinh nghiệm, tìm hiểu kỹ thị trường.
Trước khi đưa loại cây trồng tiềm năng này vào gieo trồng đồng loạt tại địa phương.
Ngoài ra, các cấp các ngành ở Hòa Bình cũng cần quan tâm.
Tìm được các doanh nghiệp bao tiêu, ký kết hợp đồng thu mua sản phẩm cho người nông dân trong thời gian tới.